Thưa quý vị, hiện nay trên thế giới vẫn có khoảng 40 triệu người đã chết vì AIDS.
Và hiện còn hơn 36 triệu người nhiễm HIV kể từ khi căn bệnh này được phát hiện.
Việt Nam là quốc gia có số người nhiễm HIV đứng thứ năm trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với gần 230.000 người nhiễm HIV còn sống và xấp xỉ 90.000 người chết vì AIDS.
Đối với các bệnh nhân nhiễm HIV, ngay cả khi chưa chuyển sang giai đoạn S.
Cũng phải luôn được khám, tầm soát phát hiện các bệnh nhiễm trùng cơ hội.
Nên cần được thanh toán các chi phí liên quan đến các xét nghiệm phát hiện các bệnh nhiễm trùng cơ hội.
Và bảo hiểm y tế chính là phao cứu sinh giúp bệnh nhân bị nhiễm HIV/AIDS.
Giảm bớt gánh nặng chi phí trong điều trị, duy trì sự sống.
Tuy nhiên cho đến thời điểm này thì tỷ lệ người nhiễm HIV/AIDS tham gia bảo hiểm y tế vẫn còn thấp.
Bên cạnh đó, việc người nhiễm HIV/AIDS phải bỏ chi phí ra mua thẻ bảo hiểm y tế.
Sẽ khiến họ có trách nhiệm hơn trong việc tuân thủ đúng phác đồ điều trị.
Như vậy sẽ tránh được tình trạng bỏ điều trị và giảm nguy cơ nhờn thuốc.
Cũng như bệnh nhân phải chuyển sang phác đồ điều trị khác, tốn kém hơn rất nhiều.
Những người nhiễm HIV phải dùng thuốc kháng virus ARV cả đời.
Và nếu người bệnh không được điều trị bằng thuốc kháng virus ARV liên tục.
Thì nguy cơ dịch HIV lan rộng ra cộng đồng là hoàn toàn có thể xảy ra.
Tuy nhiên, các nguồn viện trợ điều trị đã bị cắt giảm từ tháng 4 năm 2000.
Và sẽ chấm dứt vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Điều này đồng nghĩa với việc những người nhiễm HIV sẽ không được cấp phát ARV miễn phí nữa.
Và lúc này thì bảo hiểm y tế chính là phao cứu sinh của họ.
Cuối tháng 11 vừa qua, Bộ Y tế đã tổ chức triển khai quyết định số 2188 QĐ-TTg.
Ngày 15 tháng 11 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định việc thanh toán thuốc kháng virus HIV được mua sắm tập trung cấp quốc gia.
Sử dụng nguồn quỹ khám bệnh, chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Và hỗ trợ người sử dụng thuốc kháng virus HIV.
Trong đó dự kiến năm 2017 bắt đầu thực hiện chi trả thuốc ARV.
Từ nguồn bảo hiểm y tế chiếm khoảng 15% số người bệnh và tăng dần trong những năm tiếp theo.
Phấn đấu đạt 70% số người bệnh điều trị HIV/AIDS được thanh toán qua thẻ bảo hiểm y tế vào năm 2025.
Tuy nhiên, để có thể tham gia bảo hiểm y tế thì những bệnh nhân này bắt buộc phải công khai danh tính.
Sự kỳ thị mà nghe nói bị HIV ấy là hầu như cái ngôi nhà đấy lúc nào luôn luôn bị tắt đèn.
Nó u cảm lắm. Ngay như bản thân tôi cũng thế, ra ngoài cũng thế.
Mà người ta nhìn mình với cái ánh mắt nó khác thường lắm, nó né tránh.
Nhiều những người là biết người ta nhiễm H rồi nhưng với gia đình lúc người ta còn điều kiện là người ta cũng ẩn nấp.
người ta không công khai ra đâu
Trừ những khi mà bệnh nặng, trừ những khi bệnh nặng thì phải đi đến bệnh viện thì lúc đấy là người ta mới cần đến cầu cứu.
Còn vì là nói ra thì mọi người kỳ thị, xong xin làm việc nó rất là khó.
Xong rồi đi đến đâu thì cái tiết lộ thông tin nó không được bí mật.
Đó cũng là một trong những lý do khiến tại cơ sở y tế điều trị cho những bệnh nhân HIVS huyện Kim Sơn.
Hiện nay chỉ có hơn 50% bệnh nhân đang điều trị ARV.
Có thẻ bảo hiểm y tế.
Thứ nhất là cái việc công khai danh tính của bệnh nhân.
Cái thứ hai nữa là cái tỷ lệ bệnh nhân đi làm ăn xa, cái địa chỉ nơi cư trú của người ta bị thay đổi liên tục.
Còn cái mà vấn đề nữa thì là do người ta vẫn còn đang có những cái mặc cảm.
Do vậy mà cái tỷ lệ tham gia nó cũng còn ít.
Để hưởng ứng các mục tiêu 90 90 90.
90% người nhiễm HIV biết tình trạng nhiễm HIV của mình.
Người nhiễm HIV được điều trị bằng thuốc kháng virus.
Và 90% người nhiễm HIV đã được điều trị bằng thuốc kháng virus, kiểm soát được số lượng virus ở mức thấp.
Và hướng tới kết thúc dịch hivs ở Việt Nam vào năm hai nghìn ba mươi.
Rất cần có sự hỗ trợ của gia đình và sự chung tay của xã hội.
Nhằm giảm kỳ thị, phân biệt đối xử với người bị nhiễm.

Và nâng cao trách nhiệm của người nhiễm HIV với gia đình, xã hội.